Dư luận đang rất bức xúc với hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội về một người đàn ông đạp đổ bàn xét nghiệm COVID-19 của nhân viên y tế xảy ra tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.